Để triển khai nhiệm vụ, kế hoạch kiểm tra trong tháng, tiến hành kiểm tra các bộ, cơ quan, địa phương từ ngày 10 đến ngày 22 hàng tháng.
Tổ công tác của Thủ tướng Chính phủ xây dựng báo cáo kết quả kiểm tra, gửi xin ý kiến các thành viên tổ công tác, hoàn thiện báo cáo từ ngày 23 đến ngày 28 hàng tháng, báo cáo kết quả kiểm tra tại phiên họp chính phủ thường kỳ của tháng.
Trên cơ sở ý kiến chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ về báo cáo kết quả kiểm tra của tổ công tác, Văn phòng Chính phủ sẽ thông báo ý kiến chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ để các bộ, cơ quan, địa phương có liên quan thực hiện. Những vấn đề lớn.
Tổ công tác sẽ báo cáo kết quả kiểm tra tại phiên họp chính phủ thường kỳ để chính phủ chỉ đạo trong nghị quyết phiên họp thường kỳ của chính phủ hàng tháng.
Mỗi tháng tổ công tác của Thủ tướng Chính phủ sẽ kiểm tra từ 2 đến 3 bộ, cơ quan, địa phương, tập đoàn, tổng công ty.
Thủ tướng Chính phủ vừa có ý kiến về việc tổng hợp báo cáo tình hình cơ cấu lại, sắp xếp, cổ phần hóa và thoái vốn.
Thủ tướng yêu cầu các bộ, cơ quan ngang bộ, cơ quan thuộc chính phủ, Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc trung ương trên cơ sở chức năng nhiệm vụ được giao theo quy định của pháp luật.
Rà soát, thực hiện nghiêm, đầy đủ, kịp thời chế độ thông tin, báo cáo về tình hình doanh nghiệp cho Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ.
Theo đó, Bộ Tài chính định kỳ báo cáo Chính phủ và Thủ tướng Chính phủ tình hình quản lý sử dụng vốn tại doanh nghiệp nhà nước và vốn nhà nước tại doanh nghiệp.
Tình hình đổi mới, sắp xếp, cổ phần hóa, thoái vốn doanh nghiệp nhà nước, đánh giá phân tích tình hình thực trạng tài chính của doanh nghiệp FDI, doanh nghiệp dân doanh.
Bộ Kế hoạch và Đầu tư báo cáo tình hình phát triển doanh nghiệp FDI trong phạm vi cả nước, tình hình phát triển doanh nghiệp dân sinh, tình hình sắp xếp, phát triển doanh nghiệp nhà nước và doanh nghiệp các thành phần kinh tế khác trên phạm vi cả nước.
Theo cơ sở dữ liệu, tình hình doanh nghiệp do Bộ Kế hoạch và Đầu tư theo dõi và các báo cáo của Bộ Tài chính.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn báo cáo tình hình đổi mới, sắp xếp công ty lâm nghiệp trên phạm vi cả nước, đồng thời gửi Bộ Tài chính.
Các bộ, cơ quan ngang bộ, cơ quan thuộc chính phủ, Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương cung cấp thông tin báo cáo định kỳ và hàng năm theo hướng dẫn của Bộ Kế hoạch và Đầu tư và Bộ Tài chính.
Ban chỉ đạo đổi mới và phát triển doanh nghiệp phân tích, đánh giá, lập báo cáo, đề xuất về tình hình doanh nghiệp nói chung trên cơ sở báo cáo của các bộ, cơ quan ngang bộ, cơ quan thuộc chính phủ, Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Thưa quý vị, những năm qua các cán bộ chiến sĩ tại đồn biên phòng Nậm Lạnh đã phát huy được vai trò của người chiến sĩ bộ đội biên phòng.
Đặc biệt là khi Tết Nguyên đán đang đến gần, những người lính nơi đây lại càng thể hiện vai trò quan trọng của mình trong việc giữ gìn bình yên cho đồng bào vùng biên.
Hôm nay, nhà văn hóa bản Phổng, xã Nậm Lạnh, huyện Sốp Cộp trở nên đông đúc hơn thường lệ.
Biết được thông tin các chiến sĩ đồn biên phòng Nậm Lạnh sẽ xuống tuyên truyền về các chủ trương chính sách pháp luật.
Bà con đã gác lại công việc thường nhật, tập trung về đây để lắng nghe.
Đây là hoạt động được cán bộ chiến sĩ đơn vị này thường xuyên tổ chức.
Bởi với đồng bào vùng biên, khi trình độ nhận thức còn hạn chế, thì việc trực tiếp xuống địa bàn tuyên truyền phổ biến sẽ giúp bà con nắm được những quy định của pháp luật.
Đặc biệt là khi dịp Tết Nguyên đán đang đến gần, việc làm này cũng sẽ giúp đảm bảo an ninh trật tự vùng biên.
Hôm nay được bộ đội biên phòng xuống tuyên truyền, bà con rất phấn khởi và lắng nghe.
Ý kiến của các anh ở biên phòng tuyên truyền về luật biên giới quốc gia, bảo vệ chủ quyền Tổ quốc được tuyên truyền, bà con sẽ chấp hành tốt các chủ trương của Đảng, Nhà nước. Tuyên truyền này chúng khỏi thì trước năm tôi gần mương diệt ó pháp luật.
Cùng với việc tuần tra kiểm soát đường biên, mốc giới, giữ vững chủ quyền biên giới quốc gia, các cán bộ chiến sĩ đồn biên phòng Nậm Lạnh còn luôn giúp đỡ nhân dân địa phương trong cuộc sống hàng ngày.
Nhất là lồng ghép việc khám bệnh, cấp thuốc miễn phí với hoạt động tuyên truyền cho bà con về công tác vệ sinh.
Phòng dịch, ăn ở hợp vệ sinh. Ốm đau thì phải đưa đến trạm y tế, không thể là mà ốm đau mà cúng được. Thì là.
Trạm y tế khám chữa bệnh hoặc là gọi y tế bản, y tế bản sẽ là cũng có trường hợp mà chúng tôi là phải trực tiếp xuống tận bản để khám giúp bà con vì là đường xá đi lại khó khăn, thứ hai là trình độ nhận thức của bà con hạn chế. Đối với công tác quân dân y thì Đảng ủy chính quyền xã cũng nhận được cái sự phối hợp rất là chặt chẽ của lực lượng quân dân y của biên phòng phối hợp với trạm y tế trong cái công tác khám chữa bệnh ban đầu cho bà con nhân dân trên địa bàn.
Từ đó là công tác khám chữa bệnh thì cũng luôn luôn được đảm bảo, các chế độ an sinh xã hội cũng được triển khai thực hiện đồng đều.
Khi Tết Nguyên đán đang đến gần thì hoạt động bảo vệ an ninh trật tự vùng biên càng được đồn biên phòng Nậm Lạnh đẩy mạnh.
Đơn vị đã chủ động xây dựng kế hoạch bảo vệ đường biên mốc giới trong dịp lễ Tết.
Khi thực hiện triển khai thì chúng tôi đã chỉ đạo cho các bộ phận xuống phối hợp cùng với lại cấp ủy Đảng, chính quyền địa phương.
Rồi các lực lượng chức năng ở địa bàn thực hiện công tác tuần tra kiểm soát địa bàn.
Rồi tăng cường tuần tra đường biên mốc giới trong cái dịp lễ Tết để đảm bảo làm sao là địa bàn luôn luôn an toàn.
Ổn định, đường biên mốc giới được đảm bảo được giữ vững.
Đặc biệt là trong cái dịp Tết Nguyên.
Với những người lính mang quân hàm xanh, niềm vui của họ chính là sự bình yên của đồng bào.
Của những bản làng nơi biên cương Tổ quốc.
Và mỗi dịp Tết đến xuân về, họ lại càng ý thức được trách nhiệm cao cả của mình.
Để luôn hết mình với nhiệm vụ bảo vệ bình yên nơi biên cương.
Nhằm chào đón Tết Mậu Tuất 2018, ngay từ thời điểm này.
Thành phố Hải Phòng đã gấp rút đưa ra các phương án tân trang đô thị.
Cũng như là bảo đảm xử lý tốt các vấn đề phát sinh để phục vụ nhân dân.
Tết vui tươi, phấn khởi và an toàn.
Cụ thể, ngành xây dựng đang tập trung chỉ đạo công ty điện chiếu sáng.
Công ty cổ phần công trình công cộng và xây dựng, Công ty cổ phần công trình công cộng và dịch vụ du lịch.
Tăng cường công tác kiểm tra toàn bộ số bóng trang trí trên các tuyến đường thuộc địa bàn các quận.
Nhằm đảm bảo chiếu sáng 100% vào ban đêm tại các tuyến đường, ngõ xóm trên địa bàn các quận.
Cùng lúc đó, đảm bảo nguồn điện cung cấp đầy đủ cho người dân trong dịp nghỉ lễ.
Hệ thống chiếu sáng của thành phố thì mỗi khi Tết đến xuân về thì công ty cũng đã chỉ đạo anh em.
Công ty thực hiện cũng bám sát cái chỉ đạo của thành phố cũng như là các ngành là đảm bảo duy tu hệ thống chiếu sáng.
Hoạt động hết công suất và không cắt tiết giảm và phải đóng sớm hơn ngày thường và cũng như là cắt muộn hơn.
Để đảm bảo ánh sáng để phục vụ nhân dân trong cái dịp Tết này.
Bên cạnh đó, ngành dự kiến bố trí khoảng.
82 cây hoa các loại, hơn 5 trậu hoa lớn nhỏ tại các quận.
Các khu vực có mật độ giao thông lớn, đồng thời để tạo diện mạo khang trang sạch sẽ.
Đáp ứng các nhu cầu dân sinh thiết yếu trong dịp Tết.
Các đơn vị trực thuộc ngành đã lên kế hoạch thu gom, vận chuyển rác cồng kềnh.
Thường xuyên tưới nước rửa đường tại các tuyến phố chính, tập trung giả soát toàn bộ cây nguy hiểm.
Và đã tiến hành chặt hạ khoảng 120 cây nguy hiểm, cắt tỉa tạo tán cho khoảng 9.700 cây. Hiện tại.
Công tác chuẩn bị đã được gấp rút thi công, hoàn chỉnh trên toàn thành phố.
Góp phần tạo không khí tưng bừng đón Tết Nguyên đán an khang hạnh phúc.
Thưa quý vị, trong những ngày này, nhiều hoạt động ý nghĩa thiết thực chăm lo Tết cho các hộ nghèo.
Hộ cận nghèo, gia đình có công và những học sinh trẻ em có hoàn cảnh khó khăn.
Trên địa bàn thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam đã được các cấp, các ngành, đoàn thể.
Địa phương, doanh nghiệp tích cực triển khai.
Những phần quà Tết của các tổ chức cá nhân đã giúp.
Cho những gia đình nghèo phần nào vơi đi nỗi khó khăn và có được cái Tết đầm ấm sum vầy.
Chương trình Mùa xuân tình bạn do Liên đội trường Trung học cơ sở Huỳnh Thúc Kháng.
Phường Trường Xuân, thành phố Tam Kỳ đã thu hút đông đảo các học sinh và các thầy cô giáo của trường tham gia.
Tại buổi lễ, nhà trường đã trao 500 kg gạo cho 50 học sinh có hoàn cảnh khó khăn.
Cùng với hàng trăm chiếc áo mới cho các em trong dịp Tết Nguyên đán.
Đây là lần đầu tiên con được quà nhận của nhà trường trước Tết.
Đây cũng là món quà giúp nhà con trang trải trong những ngày Tết.
Đồng thời cũng cảm nhận được sự chia sẻ cảm thông của các bạn trong trường.
Thành phố cũng đã trao gần 600 xuất quà cho trẻ em nghèo với tổng trị giá 261 triệu đồng.
Hội Chữ thập đỏ thành phố trao 150 xuất quà cho người nghèo và nạn nhân chất độc màu da cam.
Ngoài ra, các doanh nghiệp cũng đã có gần 200 phần quà cho người nghèo trên địa bàn thành phố.
Qua đó đã kịp thời động viên tinh thần cho những người có hoàn cảnh khó khăn.
Đón Tết vui tươi, đầm ấm.
Đối tượng bảo trợ xã hội, hộ nghèo và các hộ mà khó khăn đột xuất.
Thành phố cũng hỗ trợ là 300.000 đồng một suất.
Trong đó là dự kiến là cỡ khoảng 25 hộ.
Và sẽ lãnh đạo thành phố cùng với các phòng ban ngành sẽ đi thăm trực tiếp các hộ đó để động viên.
Và có cái sự chăm sóc để người ta có một đón một cái Tết ấm cúng.
Bên cạnh những phần quà được trao tận tay.
Thành phố Tam Kỳ cũng đã hỗ trợ gần 7.000 kg gạo cho 443 hộ có nguy cơ thiếu đói trước, trong và sau Tết.
Với sự quan tâm sẻ chia và chung tay của toàn xã hội.
Đến nay, người dân thành phố Tam Kỳ, nhất là các hộ nghèo.
Đã sẵn sàng đón một cái Tết Nguyên đán đầm ấm, tươi vui cùng mọi miền đất nước.
Hưởng ứng chương trình Tết vì người nghèo Xuân Mậu Tuất năm 2000.
Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Nghệ An đã chỉ đạo lãnh đạo các cơ quan đơn vị.
Thực hiện tốt phong trào Tết ấm miền Tây xứ Nghệ.
Thông qua việc quyên góp, ủng hộ, dành một phần ngày công lao động của mình.
Để chia sẻ, giúp đỡ với các hộ nghèo, đặc biệt là các hộ nghèo ở các xã biên giới.
Đón Tết cổ truyền của dân tộc thêm sung túc, ấm áp.
Qua đó góp phần xây dựng mối quan hệ đoàn kết quân dân gắn bó bền chặt trên địa bàn đóng quân.
Tại bản Tóng, xã biên giới Nậm Giải, mặc cho cái lạnh miền núi cắt da cắt thịt.
Bà con dân bản đã vượt núi vượt rừng, có mặt tại nhà văn hóa để tham gia đêm giao lưu văn nghệ.
Với cán bộ, hội viên phụ nữ Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh và nhận 33 xuất quà.
Cùng nhiều quần áo ấm, sách vở, giày dép cho các em học sinh trong bản.
Tôi thay mặt cho nhân dân bản Tống rất cảm ơn bộ đội, Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh Nghệ An.
Đến tặng quà cho chúng tôi, chúng tôi rất vui mừng phấn khởi.
Không có Tết nào vui như Tết năm nay sắp tới.
Chúng tôi rất vui, rất phấn khởi bởi vì bộ đội góp phần góp cái gạo nếp cho chúng tôi gói bánh.
Chúng tôi rất vui mừng và phấn khởi.
Cán bộ chiến sĩ dành một phần ngày công lao động của mình để chia sẻ, giúp đỡ các hộ nghèo trên địa bàn tỉnh.
Đến nay, toàn lực lượng vũ trang tỉnh đã đóng góp được hơn 300 triệu đồng.
Giúp đỡ các hộ nghèo trên địa bàn tỉnh đón Tết Nguyên đán cổ truyền.
Ngoài ra, Hội Phụ nữ cơ quan Bộ Chỉ huy và các huyện, thị, thành.
Đã tiến hành quyên góp ủng hộ tiền mặt, gạo, quần áo mới, quần áo cũ, sách vở, đồ dùng học tập.
Để tặng cho đồng bào nghèo biên giới.
Đây là năm thứ hai mà chúng tôi đã thực hiện cái chương trình Tết ấm miền Tây xứ Nghệ.
Đối với phong trào này, tôi rất là phấn khởi vì được sự quan tâm giúp đỡ của thủ trưởng.
Cũng như các cán bộ chiến sĩ của lực lượng vũ trang tỉnh Nghệ An.
Đã quyên góp ủng hộ một chút quà, có thể là một chút quà nhỏ thôi nhưng mà cũng.
Cho bà con nơi đây một cái không khí rất là phấn khởi, đầm ấm.
Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh đã và đang có nhiều nội dung, biện pháp giúp đỡ cụ thể, thiết thực.
Để giúp đỡ địa phương xây dựng nông thôn mới như tuyên truyền đường lối chính sách của Đảng, Nhà nước.
Giúp dân làm đường nông thôn, tu sửa trường học, trạm y tế, nhà văn hóa thôn bản.
Tặng thiết bị văn hóa và khám chữa bệnh miễn phí cho bà con dân bản.
Đến thời điểm này thì chúng tôi đã quyên góp được hơn là 300 triệu đồng.
Và để đảm bảo cho các cái hộ nghèo của tỉnh được ăn Tết vui tươi, đầm ấm.
Song với cái kết quả đó thì Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh cũng tiếp tục cái chỉ đạo cho cái chi hội phụ nữ.
Quyên góp các cái đồ dùng vật chất, rồi sách vở, rồi quần áo.
Bảo đảm cho các cái xã trên cái tuyến biên giới miền Tây của tỉnh.
Đã tổ chức cái đoàn.
Để mà tiến hành cho cái cấp phát đến tận tay các gia đình nghèo và các cháu học sinh là nghèo vượt khó vươn lên.
Với tấm lòng tương thân tương ái, tinh thần đồng cam cộng khổ, gắn bó với nhân dân trên địa bàn đóng quân.
Cán bộ chiến sĩ lực lượng vũ trang tỉnh đã chia sẻ một phần thu nhập của mình.
Để ủng hộ, giúp đỡ các hộ nghèo trên địa bàn tỉnh đón xuân mới được ấm áp hơn.
Hạnh phúc hơn, góp phần củng cố vững chắc thêm thế trận lòng dân trên tuyến biên giới phía Tây.
Thắt chặt hơn mối quan hệ quân dân cá nước trên quê hương Bác Hồ kính yêu.
Chỉ còn một vài ngày nữa là đến Tết Nguyên đán 2000.
Trong khi mọi người đang nô nức chuẩn bị đi sắm đồ Tết cho bản thân và gia đình.
Thì vẫn có một số người lặng thầm bên nồi bánh chưng tự nấu, chuẩn bị từng gói quà nhỏ.
Đem tặng cho hàng chục người nghèo, người vô gia cư và những nhân viên vệ sinh môi trường.
Ghi nhận của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân.
Những ngày sát Tết Nguyên đán.
Thời tiết vẫn mưa và giá lạnh.
Cuộc sống và công việc của những người lao công vệ sinh môi trường.
Những người có hoàn cảnh khó khăn lại càng trở nên vô cùng vất vả.
Tuy vậy, dường như Tết đã đến sớm với họ bởi những món quà nhỏ bé nhưng đầy ý nghĩa từ cộng đồng.
Một giờ 30 phút tối, dưới cái mưa, cái lạnh, cắt da cắt thịt.
Những bạn trẻ trong đội thanh niên tình nguyện phường Phúc La.
Cùng những hội viên câu lạc bộ kỹ năng thanh niên Hà Nội.
Vẫn miệt mài cặm cụi bên nồi bánh chưng đang nấu dở.
Người đổ nước, người ép bánh, người vớt bánh để chuẩn bị thành những món quà.
Tuy nhỏ bé nhưng mang đầy ý nghĩa, đem đi tặng cho những nhân viên vệ sinh môi trường.
Và những người có hoàn cảnh khó khăn.
Mọi năm thì mình thấy trong dịp Tết Nguyên đán.
Những người, những cô chú ở đây là những người vô cùng vất vả.
Vất vả đến tận 2 đến 3 lần mà để cho môi trường xanh sạch đẹp.
Và để cho nhân dân có được một cái Tết sạch sẽ.
Như vậy thì thực sự là những con người hy sinh rất là thầm lặng.
Nghĩa là khi mà những người dân ấy được về nhà, được quây quần bên gia đình.
Thì các cô chú ấy vẫn còn đang miệt mài làm những công việc vất vả đến như vậy vì cộng đồng.
Qua cái chương trình Xuân yêu thương Tết sẻ chia năm 2018 của câu lạc bộ Kỹ năng Thanh niên Hà Nội.
Thì mình mong muốn rằng sẽ lan tỏa được những cái tình yêu thương, tình cảm chia sẻ.
Rồi là sự đồng cảm của tất cả mọi người dành cho các cụ, các người khó khăn trong xã hội.
Giữa cơn mưa và cái rét bút lạnh của buổi đêm Hà Nội, những ngày sát Tết.
Những nhân viên vệ sinh môi trường vẫn cứ lặng lẽ làm công việc của mình.
Ngày nào cũng vậy, họ vẫn cống hiến hết mình để đem lại sự sạch đẹp cho môi trường.
Những người có hoàn cảnh khó khăn trong cuộc sống cũng vậy.
Tết với họ chỉ là một điều gì đó rất xa xỉ.
Rất vất vả thì buổi sáng sớm thì phải đi làm, từ sáng sớm trời mưa, kể cả mưa rét thì cũng phải đi và làm.
Công việc rác riếc này thì rất nặng nhọc nhưng tôi rất xúc động và cảm ơn tất cả.
Trước đây là bà ở với bố, thế nhưng từ khi bố chết thì bà phải ở một mình.
Thế với cái đồng lương nhỏ bé thì cứ tự vượt lên và tự đi làm thêm để tự vượt lên để nuôi mình.
Nói chung thì cái khó khăn người sáng còn khó khăn nghĩa là các bà.

Cái khó khăn đó thì mình lại phải cố gắng lên, vượt lên để coi như là phải bằng lòng với cuộc sống của mình để mà cho nó vui vẻ.
Những cái nắm tay, những cái ôm, những lời hỏi thăm động viên cùng những món quà tưởng chừng như rất nhỏ bé.
Nhưng lại đem đến cho họ không chỉ là niềm vui mà còn là sự yêu thương, sẻ chia của cộng đồng.
hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo
Mặc dù thành phố Hồ Chí Minh đã có chủ trương dẹp bỏ chợ cóc, chợ tự phát trên địa bàn.
Nhưng đây là việc không dễ dàng bởi có cầu ắt có cung.
Khi một bộ phận lớn người dân vẫn còn thói quen mua sắm lề đường, chợ tạm.
Để bảo đảm hoạt động kinh doanh của các chợ đầu mối.
Chợ chính quy cũng là phần nào bảo đảm chất lượng, an toàn vệ sinh thực phẩm.
đối với nguồn hàng cung cấp cho thị trường tp hcm.
Trước mắt cần chấn chỉnh ngay các chợ cóc mọc ngay chợ đầu mối.
Mạo danh nguồn hàng chợ đầu mối trong kinh doanh.
Tết Nguyên đán Mậu Tuất đang đến gần, các làng hoa kiểng và các vùng chuyên canh rau màu trên khắp đất nước.
Đang tất bật chuẩn bị hàng hóa cung ứng ra thị trường, phục vụ nhân dân đón Tết.
Những ngày này, tại làng hoa Hiệp An, huyện Đức Trọng, vùng chuyên canh hoa lay ơn lớn nhất của tỉnh Lâm Đồng.
Không khí thu hoạch hoa, đóng hàng hoa để kịp vận chuyển đến thị trường các tỉnh từ Nam ra Bắc.
Trở nên nhộn nhịp.
Vụ hoa Tết năm nay, toàn xã Hiệp An gieo trồng hơn 200 hectare hoa lay ơn các loại.
Theo nhận định, do thời tiết miền Bắc giá lạnh nên hoa lay ơn Hiệp An năm nay được giá hơn mọi năm.
Nhà vườn phấn khởi vì hoa vừa được mùa lại trúng giá.
Hiện một bó hoa lay ơn 10 cành có giá từ 35 đến 50 nghìn đồng.
tùy loại và màu sắc, cao hơn vụ Tết năm ngoái từ 30.
Còn tại Thanh Hóa.
Quảng trường Lam Sơn và nhiều tuyến phố rực rỡ bởi màu sắc các loại hoa và cây cảnh.
Theo một số chủ kiosk, thời tiết năm qua có nhiều biến động.
Ảnh hưởng đến nguồn cung nên giá bán một số loại cây nhỉnh hơn năm trước.
Năm nay các giống đào nở khá sớm nhưng nhiều nụ.
Với mức giá từ 1 đến 2 triệu đồng, người mua đã có thể lựa chọn những cành đào ưng ý cho gia đình.
Các loại hoa cảnh khác như hồng, đỗ quyên, tulip, cúc có giá từ 100 đến 300 nghìn đồng một chậu.
Ba loại cây là quất, đào và mai vàng vẫn được nhiều người lựa chọn hơn cả.
Bởi thói quen và mong muốn mang đến nhiều may mắn trong năm mới.
Tại vùng chuyên canh trồng rau màu và hoa kiểng ở các quận huyện.
Như Bình Thủy, Thốt Nốt, Phong Điền, Thới Lai, Cờ Đỏ tại thành phố Cần Thơ.
Nhiều loại rau màu và hoa kiểng được nông dân sản xuất quanh năm.
Nhưng trồng nhiều nhất vẫn là mùa vụ Tết nhằm đáp ứng nhu cầu tiêu thụ tăng cao của thị trường.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn thành phố Cần Thơ đã có kế hoạch sản xuất gần 1.800 hectare rau màu.
Với sản lượng gần 32.800 tấn phục vụ Tết, gồm các chủng loại như hẹ, hành, ớt, bầu bí, dưa hấu.
Dưa leo, rau thơm, đậu bắp, cải các loại. Đồng thời sản xuất khoảng 2,1 triệu chậu hoa kiểng.
Các loại, chủ yếu là lan, cúc, vạn thọ, mai để phục vụ thị trường.
Trong năm 2018, theo kế hoạch, toàn thành phố sẽ trồng trên 11.200 hectare rau màu, hoa và cây công nghiệp ngắn ngày.
Thị trường đào Tết ở huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái đang trở nên nhộn nhịp hơn bao giờ hết.
Những cành đào rừng, đào phai, đào kép đua nhau khoe sắc. Không chỉ có người dân ở trong vùng đi mua đào.
Chơi Tết mà các thương lái từ khắp nơi cũng đổ về đây mua buôn, phục vụ nhân dân mua bán, chuẩn bị bày.
Trong những ngày Tết.
Nhiều năm nay, đào cảnh ở khu vực thị trấn nông trường Nghĩa Lộ, huyện Văn Chấn được ưa chuộng bởi không.
Chỉ có dáng cảnh đẹp, hoa to, cánh hoa.
Dày mà màu hoa rất đẹp, giữ hoa tươi lâu trong suốt những ngày Tết.
Đã 3 năm nay, anh Hoàng Văn Khánh cùng những người bạn của mình đã lặn lội từ Hải Phòng lên đây.
Để chọn mua đào chơi Tết.
Năm nay lên đây thì thấy đào trên đây khá là đẹp. Nói chung là hoa nó nở to hơn và cành thì nói chung là.
Dáng nó cũng được dáng.
Nhận thấy nhu cầu thị trường đào Tết ngày càng tăng nên gần 10 năm trở lại đây, nhân dân ở khu vực thị trấn.
Nông trường Nghĩa Lộ đã chuyển đổi các diện tích đất vườn tạp kém hiệu quả chuyển sang trồng đào.
Và đã khẳng định hướng đi đúng khi đào mang lại nguồn thu khá lớn.
Nói chung là thương lái hôm nay thì các nơi đổ về là nhiều hơn so với năm ngoái, mà khách mua là.
Nói chung là đều là gần như ưng ý, thoải mái mà giá cả nó cũng rất hợp lý.
Dân làm đào là bà con cũng rất thoải mái mà mua bán. Nói chung hai bên là thợ mua đào làm năm nay là.
nói chung là những người mua đào người ta ưng ý hơn
Những người mua đào người ta ưng ý hơn so với năm ngoái.
Không khí Tết đã rộn ràng, những cây đào rực sắc thắm ở Văn Chấn đang theo chân thương lái đi khắp mọi miền đất nước.
Mang sắc xuân đến với mọi nhà. Thị trường đào Tết năm nay đa dạng về chủng loại, kiểu dáng, giá cả tuy phong phú nhưng nhìn chung không tăng nhiều so với năm ngoái.
Việc lựa chọn được những cành đào đẹp, đúng ý rất có ý nghĩa đối với mỗi gia đình.
Bởi cây đào không chỉ để chơi Tết mà còn mang ước nguyện may mắn, bình an.
Đem lại niềm vui và no ấm trong một mùa xuân năm mới.
Chile đạt kỷ lục về xuất khẩu rượu vang.
Hàn Quốc đang lên kế hoạch triển khai những nỗ lực ngoại giao nhằm bảo đảm cuộc đối thoại liên triều có thể dẫn đến các cuộc đàm phán giữa Mỹ và Triều Tiên.
Cũng như là các hình thức đối thoại khác.
Đây là khẳng định của Ngoại trưởng Hàn Quốc Kang Kyung Hwa trong cuộc hội đàm với người đồng cấp Pháp Jean-Yves Le Drian.
Tại cuộc hội đàm với Ngoại trưởng Pháp, Ngoại trưởng Hàn Quốc Kang Kyung Hwa lý giải rằng những nỗ lực mà Hàn Quốc đang thực hiện là nhằm giải quyết vấn đề hạt nhân Triều Tiên và thúc đẩy hòa bình trên bán đảo này.
Về phần mình, Ngoại trưởng Pháp Le Drian, đặc phái viên của Tổng thống Pháp Emmanuel Macron tại Olympic mùa đông Pyeongchang 2018 nhấn mạnh.
Pháp hoan nghênh việc nối lại đối thoại liên triều và hy vọng đà phát triển của cuộc đối thoại này sẽ tiếp diễn sau Olympic.
Ông Le Drian cũng lưu ý rằng hai nước cần hợp tác chặt chẽ nhằm giúp Triều Tiên đưa ra quyết định đúng đắn.
Cũng trong cuộc gặp, hai bên đã nhất trí tăng cường hợp tác trên những lĩnh vực khác nhau.
Cũng như phối hợp chặt chẽ nhằm củng cố quan hệ song phương thông qua các chuyến thăm cấp cao và các cuộc đối thoại chiến lược hàng năm ở cấp ngoại trưởng.
Hàng chục nghìn người đã xuống đường tuần hành chống phân biệt chủng tộc tại thành phố Macerata, miền trung Italia.
Nơi cách đây đúng một tuần xảy ra vụ xả súng khiến 6 người nhập cư gốc Phi bị thương.
Theo các nhà tổ chức, có khoảng 30.000 người đã cầm áp phích và hô vang khẩu hiệu chống phân biệt chủng tộc.
Cuộc tuần hành diễn ra trong hòa bình.
Những người tham gia tuần hành cho biết, mục đích của họ là ngăn chặn lòng thù ghét đang lan rộng trong xã hội.
Chủ yếu nhằm vào những người nhập cư.
Trước khi cuộc tuần hành diễn ra. Thị trấn Macerata có khoảng 41.000 người dân sinh sống tại vùng Marche ở trong tình trạng báo động cao.
Do lo ngại xảy ra xung đột giữa người biểu tình và người ủng hộ các phần tử phát xít mới.
Bên cạnh đó, trong tuần qua, căng thẳng gia tăng tại Macerata sau khi một đối tượng nổ súng từ một chiếc xe hơi chạy vòng quanh khu vực hiện trường.
làm 6 người nhập cư gốc Phi bị thương.
Cảnh sát cũng đã bắt hai người Nigeria khác có liên quan tới vụ tấn công, trong đó có một tên buôn ma túy.
Chính quyền Tổng thống Mỹ Donald Trump đang hướng tới mục tiêu tăng trưởng kinh tế đạt mức 3% trong thập kỷ tới.
Thông tin được chính phủ Mỹ đưa ra mới đây cùng với kế hoạch cắt giảm thuế và chi tiêu ngân sách liên bang.
Với dự luật ngân sách của chính quyền Tổng thống Donald Trump, nền kinh tế Mỹ được dự báo sẽ tăng 2,5% trong năm nay.
Trong năm 2019 và ổn định ở mức 3 trong dài hạn.
Các chuyên gia kinh tế cũng có những dự báo khả quan hơn về nền kinh tế Mỹ.
Trong thời gian tới, ngay khi các biện pháp tài khóa được đưa ra nhằm thúc đẩy tăng trưởng kinh tế.
Khoản chi ngân sách 300 triệu đô la Mỹ cho 2 năm tới.
Cùng với dự luật cải cách thuế lớn nhất trong lịch sử nước Mỹ, được cho là sẽ kích thích tăng trưởng kinh tế.
Tuy nhiên, nhiều nhà kinh tế nhận định mức tăng trưởng kinh tế bền vững là 3% sẽ là thách thức đối với chính quyền của Tổng thống Trump.
Trong bối cảnh những ngày gần đây, thị trường chứng khoán tụt dốc do có tâm lý lo ngại sự tăng trưởng sẽ thúc đẩy lạm phát.
Gây sức ép lên Ngân hàng Dự trữ Liên bang Mỹ Fed để tăng mức lãi suất nhanh hơn.
Đầu năm là khoảng thời gian dành cho các lễ hội ở khắp nơi trên thế giới, trong đó không thể không kể đến Carnival truyền thống tại Bolivia.
Hàng nghìn vũ công trong trang phục sặc sỡ đã cùng tham gia vào lễ hội đường phố lâu đời nhất tại Bolivia.
Không chỉ mang đến không khí vui tươi rộn ràng mà còn là dịp để tôn vinh những giá trị độc đáo của nền văn hóa đất nước Nam Mỹ này.
Lễ hội Carnival.
Truyền thống của Bolivia được tổ chức tại thành phố Oruro là lễ hội thường niên lớn nhất tại Bolivar.
Và được Tổ chức Giáo dục, Khoa học và Văn hóa của Liên Hợp Quốc UNESCO xếp vào danh sách di sản văn hóa phi vật thể của nhân loại từ năm 2001.
Năm nay, hàng chục nghìn vũ công đến từ khoảng 130 cộng đồng dân cư ở Oruro đã tham gia trình diễn tại Carnival truyền thống.
Mỗi cộng đồng có một trang phục và điệu nhảy riêng, nhưng cùng nhằm tôn vinh Đức Trinh Nữ của hầm mỏ, vị thánh bảo hộ cho thành phố mỏ Oruro.
Các vũ công trong trang phục hóa trang lộng lẫy trình diễn khoảng 18 điệu nhảy truyền thống trong suốt lễ hội.
Đến với lễ hội, du khách không chỉ cảm nhận được sự vui tươi, rộn ràng trong từng bản nhạc, điệu nhảy.
Mà hơn thế là cảm nhận sự phong phú, độc đáo của nền văn hóa Bolivia.
Tại Chile, xuất khẩu rượu vang đóng chai của quốc gia Nam Mỹ này trong năm 2017 đạt mức kỷ lục 514,8 triệu lít, với giá trị đạt là 1,604 tỷ đô la Mỹ.
Các con số này thể hiện mức tăng cả.
Về khối lượng và giá trị so với năm 2017.
Trong năm 2017, ngành rượu vang Chile thu được 245,8 triệu đô la từ hoạt động xuất khẩu rượu đóng thùng và xuất khẩu rượu vang sủi Champagne.
Với khối lượng 354,9 triệu lít, chủ yếu ở thị trường Trung Quốc.
Nước nhập khẩu 8,2 triệu thùng 9 lít trong năm ngoái với trị giá 254 triệu đô la.
Đứng thứ hai là Mỹ với 168 triệu đô la và 6,1 triệu thùng.
Tuy nhiên, lượng rượu vang Mỹ nhập của Chile trong năm qua đã giảm 5,2% về số lượng và 8,8% về giá trị.
Kế tiếp trong danh sách này lần lượt là Nhật Bản, Brazil và Anh.
Quý vị và các bạn thân mến, những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Thời sự sáng nay của Truyền hình Nhân dân.